Mâu thuẫn với bà Nga cũng như là con gái bà Nga. Cơ quan điều tra phải tập trung khai thác mối quan hệ của bà Nga, chồng chị Mừng, một số mối quan hệ làm ăn của chị Mừng. Ngoài ra, những bạn xã hội của người con gái đang cai nghiện của bà Nga cũng được công an tập trung soát xét. Các hướng điều tra tập trung.
Vào hai cái hướng. Một là cái mối quan hệ và cái phát sinh mâu thuẫn giữa chị Mừng và chồng của chị Mừng. Thật ra ở đây là chồng của chị Mừng cũng là người nghiện ma túy.
Trong quá trình chung sống thì vợ chồng cũng thường phát sinh cái mâu thuẫn.
Làm việc với chồng của chị Mừng về cái thời gian di biến động của anh này.
Thì thật ra là do tình hình dịch bệnh và trên các tuyến đường đã tiến hành chốt chặn kiểm tra nghiêm ngặt.
Thì việc ông này, anh chồng của chị Mừng là không thể di chuyển ra khỏi địa phương.
Cho nên là tổ tập trung vào mối quan hệ.
Và các cái mâu thuẫn phát sinh giữa chỗ bà Nga.
Lúc này, đối tượng đáng nghi nhất là người đàn ông từng chung sống như vợ chồng với bà Nga.
Thường được gọi là bé hai.
Trước khi xảy ra sự việc, chừng khoảng 3 tháng, do mâu thuẫn với mẹ con bà.
Nên bé Hai đã dọn khỏi nhà bà Nga và thuê một căn nhà trọ cách đó hơn trăm mét.
Tuy nhiên, khi cơ quan điều tra đến nơi bé Hai ở trọ.
Thì người đàn ông này không có mặt tại.

hẹn gặp lại các bạn trong các kênh tiếp theo

Là nơi sinh sống của những người gốc Việt từ Campuchia hồi hương.
Đây là một xóm lao động nghèo, gần như không có camera an ninh.
Vào thời điểm xảy ra vụ cháy, do áp dụng các biện pháp cách ly xã hội.
Vì dịch Covid-19, ít người được phép ra khỏi nhà.
Nên việc tìm kiếm liệu chứng rất khó khăn.
Công tác mở rộng hiện trường, cơ quan công an đã trích xuất được hình ảnh.
Một người đàn ông có hình dáng giống bé hai.
Khi mua xăng ở gần nhà bà Nga trước đó 2-3 ngày.
Kết hợp chứng cứ thu được ở hiện trường.
Các trinh sát nhận định bé Hai nhiều khả năng là người đàn ông gây ra vụ phóng hỏa này. Tin cung cấp của bị hại là bà Nga về đối tượng mà nghi vấn gây ra vụ hỏa hoạn. Tuy là.
Trong thời gian cũng tương đối dài.
Nhưng mà Nga là nạn nhân của vụ việc.
Chỉ biết được người này tên thường gọi là bé Hai.
Ngoài ra là không còn biết được là nhân thân lai lịch cũng như là quê quán.
Nghề nghiệp đối tượng này hành nghề bán vé số.
Ở khu vực gần khu vực ở của bà Nga.
Thì từ đó thì đối tượng mới nảy sinh tình cảm với bà Nga.
Rồi hai người sống chung như vợ chồng.
Đối tượng 72 là người được các mũi trinh sát và điều tra.
Tập trung đấu tranh làm rõ.
Tuy nhiên, để làm rõ được về cái đối tượng bé Hai này là cả.
Quá trình thứ nhất, bé Hai không có nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Về nhân thân, về đặc điểm nhận dạng thì nó rất là mờ mịt.
Sự mù mờ đó đã đẩy cơ quan điều tra vào tình thế khó.
Trong quá trình tìm kiếm, truy bắt đối tượng.
mấy người đều đều đều đối tượng
Nhất mà các trinh sát có được.
Là những bức ảnh về đối tượng bé Hai do bà Nga cung cấp.
Đây là chiếc chìa khóa duy nhất.
Để cơ quan điều tra giải mã câu hỏi, bé Hai là ai? Đánh giá đối tượng là từng bán vé số ở khu vực này thì cơ sở sẽ có nhiều người.
Thì lúc này thì tung trinh sát đi tìm thì xác định là.
Công an tỉnh Tịnh Biên và Tri Tôn từng bắt đối tượng tên là Nguyễn Văn Dũng.
Đối tượng là chuyên trộm cắp vặt.
Lúc thì tên là Nguyễn Văn Dũng, lúc tên là Nguyễn Văn Thanh.
Chứ không phải là nó một tên.
Thì thông qua cái việc là xác định đối tượng nghi vấn là nó.
Thì lúc này chúng tôi đề xuất bắt đầu mới tìm lại là những người mà biết những đối tượng Thanh với đối tượng Dũng.
Tên này nó có Nguyễn Văn Thanh và Nguyễn Văn Dũng.
Chúng tôi mới đi trích lục.
Kết quả tra cứu tàn thư đã cho thấy một sự thật bất ngờ về bé Hai.
Bé Hai là đối tượng sống lang thang từng có 6 tiền án.
Tiền sự về tội trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích.
Ở nhiều nơi khác nhau.
Và sau mỗi lần phạm tội, đối tượng lại khai một danh tính khác.
Cơ quan điều tra đã chứng minh ba cái tên Nguyễn Văn Thành, Nguyễn Văn Dũng, Nguyễn Văn Bé.
Hai đều là của cùng một người.
Tên chính thức của đối tượng là Nguyễn Văn Dũng.
Việc thay tên đổi họ nhằm che giấu lý lịch bất hảo sau mỗi lần phạm tội.
Càng khẳng định bản chất lưu manh, mánh khóe của Nguyễn Văn Dũng.
Sau khi xác định đối tượng nghi vấn chính trong vụ việc là Nguyễn Văn Dũng.
Lãnh đạo phòng xác định phải bằng mọi giá truy bắt được.
Tuy nhiên, Dũng là đối tượng sống lang thang, không có quê quán.
Người thân, không có nơi cư ngụ rõ ràng.
Nên gặp nhiều khó khăn trong công tác xác minh.
Để đặt nghi vấn những nơi Dũng có thể trốn.
Tuy nhiên, đánh giá tình hình trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn ra.
Tổ công tác đã xác định hướng di chuyển của Dũng là ra ngoài địa bàn tỉnh.
Nhưng không đi được bằng phương tiện công cộng mà sẽ đi bộ.
Trong quá trình di chuyển, nhiều khả năng đối tượng sẽ phải ghé vào nhà dân để xin ăn.
Biên giới Việt Nam Campuchia là đối tượng không có quen biết người quen ở khu vực biên giới.
Cũng như là việc qua lại biên giới thì điểm đó là bị đóng cửa.
Đối tượng Dũng không thể nào trốn thoát qua đường biên giới.
Nên hướng trốn thoát còn lại của đối tượng chỉ là xâm nhập sâu vào trong nội địa.
Mà địa bàn của tỉnh An Giang thì nó giáp rất nhiều tỉnh xung quanh.
Tuy nhiên là nếu mà đi bằng đường bộ thì đối tượng Dũng có khả năng cao sẽ đi xuống hướng Cần Thơ.
Bởi vì những tỉnh khác thì địa bàn An Giang phải đi qua sông.
Còn đối với Cần Thơ thì cái đối tượng Dũng đi bộ.
Cho nên là nó sẽ thuận tiện cho việc tẩu thoát hướng Cần Thơ.
Cho nên là ban lãnh đạo phòng đã chỉ đạo trinh sát là sẽ xây dựng mạng lưới.
Cũng như là quần chúng tốt ở khu vực cái hướng di chuyển ở giáp ranh với tỉnh Cần Thơ.
Thì từ đó mới có cái hướng truy bắt đối tượng Dũng.
Thông tin truy bắt đối tượng Nguyễn Văn Dũng cũng nhanh chóng được gửi tới các chốt giao thông.
Chốt kiểm dịch Covid trên các tuyến đường từ thành phố Châu Đốc đi các huyện thị.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã triển khai hai tổ công tác.
Mỗi tổ hàng chục trinh sát, điều tra viên phối hợp với công an các huyện thị, thành phố Châu Đốc.
Tịnh Châu, Tịnh Biên, Phú Tân, Châu Phú, Châu Thành và Long Xuyên tập trung truy bắt đối tượng gây án.
Mặt khác, tổ chức phát động quần chúng nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Sau khi mà đối tượng Dũng gây án thì cơ quan điều tra đã ra thông báo truy tìm đối tượng.
Cũng như là thông báo rộng rãi với các phương tiện thông tin đại chúng.
Tuy nhiên, thời điểm mà đối tượng trốn này là thời điểm dịch bệnh, người dân rất là hạn chế trong việc ra đường.
Cho nên những cái thông tin mà cơ quan điều tra nhận được từ người dân rất là hạn chế.
Cho nên là khi mà đối tượng Dũng này di chuyển quãng đường từ nơi gây án đến thành phố Long Xuyên.
Là hơn 50 km.
Thì cơ quan điều tra cũng có nhận được thông tin của quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên là những thông tin đó sau khi xác minh lại thì nó lại là không phải là đối tượng Dũng.
Nhiều lần là thông tin của quần chúng ta báo chính xác là phát hiện nó là ở trong cái khu vườn.
Ở là giáp với cái cánh đồng ở phía sau mà nhà đó đó.
Thì tổ công tác á, cũng là nhiều lần là bố trí, nhưng mà là kiểm tra kể cả tất cả các cái mương nước rồi là các cái lùm cây để coi coi coi đối tượng nó có lẫn trốn hay không, thì cũng không có thông tin.
Đến 8 giờ sáng ngày 9 tháng 9 năm 2021.
Một nguồn tin bí mật cho biết đã phát hiện Dũng ở khu vực khóm Mỹ Thọ, phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên, cách hiện trường gây án 60 km.
Phòng cảnh sát hình sự nhanh chóng triển khai lực lượng xuống khóm Mỹ Thọ.
Tại đây các trinh sát đã xác định đối tượng mà quần chúng cung cấp đúng là Nguyễn Văn Dũng.
Ngay lập tức các đội đã tiến hành vây bắt đối tượng.
Song song với quá trình hỏi cung, cơ quan công an đã tiến hành khám xét căn nhà trọ của đối tượng Nguyễn Văn Dũng thuê ở.
Tại đây nhiều vật chứng đã khẳng định Dũng là đối tượng gây nên vụ phóng.

Cái nơi mà đối tượng mình đang nghi vấn.
Là ở trọ.
Thì quá trình kiểm tra trong cái phòng trọ của đối tượng nghi vấn.
Thì chúng tôi phát hiện thêm là.
Là có một cái.
Cái cây gọi là cây gọi.
Ở miền Tây á, hay gọi là khi mà mình muốn mồi lửa rồi đó.
Thì dùng vải để quấn vào một cái thanh tre đi.
Để làm cái gọi.
Thì chúng tôi thu.
Hai cái cây này.
Thì điều đó là chứng tỏ rằng là đối tượng.
Đối tượng này đã có sự chuẩn bị sẵn.
Tức là sử dụng gọi để mà.

Để mà đốt phóng hỏa.
Từ những chứng cứ đã thu được tại hiện trường.
Cũng như nhà trọ của Dũng.
Và các chứng cứ khác.
Cơ quan điều tra đã có đủ căn cứ xác định.
Nguyễn Văn Dũng là đối tượng gây ra vụ án giết người.
Hủy hoại tài sản.
Dũng đã khai nhận.
Dũng về chung sống như vợ chồng.
Với bà Võ Thị Nga khoảng hơn một năm nay.
Thời gian gần đây, khi con gái của bà Nga.
Là Bùi Thị Diễm Mừng.
Đưa con trai về ở chung nhà với bà Nga.
Thì xảy ra mâu thuẫn.
Dũng.
Bị mẹ con bà Nga đuổi ra khỏi nhà.
Thù hận và bực tức, khoảng 14.
H ngày 3 tháng 9 năm 2021.
Dũng đi mua 30.000 đồng xăng về.
Để tại phòng trọ.
Sang chiết ra các chai nhựa nhỏ.
Đồng thời chuẩn bị thêm một số dụng cụ.
Để phóng hỏa đốt nhà bà Nga.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 5 tháng 9 năm 2021.
Dũng đi đến nhà bà Nga.
Dùng ổ khóa khóa trái.
Cửa bên ngoài nhà bà Nga.
Và đổ xăng lên sàn.
Ban công lầu 1.
Rồi châm lửa đốt.
Sau khi gây án.
Dũng chạy trốn ra khỏi cánh đồng phía sau nhà bà Nga.
Sau đó đi bộ từ Châu Đốc xuống Long Xuyên.
Sống lang thang ở khu vực.
Phường Mỹ Quý, Mỹ Phước.
Thành phố Long Xuyên.
Đến sáng ngày 9 tháng 9 năm 20.
Thì bị bắt.
Sau khi mà bắt được đối tượng Dũng.
Thì cơ quan điều tra cũng đã xác định.
Nhân thân lai lịch của đối tượng Dũng này.
Là đã từng có vợ con.
sinh sống ở nhà bà nga

Tuy nhiên thì sau đó là.
Vợ con Dũng cũng đã bỏ Dũng.
Mà đi địa phương khác sinh sống.
Quê quán của Dũng thì cũng không còn.
Người thân nào sinh sống.
Đối với những lần phạm tội trước.
Khi làm việc với cơ quan công an.
Đối tượng Dũng này đều khai những tên khác nhau.
Cho nên là đối với cái nhân thân lai lịch.
Của đối tượng Dũng này rất là mập mờ.
Rất khó cho cơ quan công an.
Tuy nhiên là bằng sự quyết tâm.
Thì cơ quan công an cũng đã xác định đúng đối tượng.
Nghi vấn gây án.
Và tiến hành truy bắt kịp thời.
Để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Căn cứ vào những tình tiết của vụ án.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt đối tượng Nguyễn Văn Dũng.
Tám năm tù về tội giết người.
Và 4 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt đối với Dũng.

Ra Dũng còn có trách nhiệm bồi thường.
Cho nạn nhân số tiền gần 13 triệu đồng.
Đây là một bản án có tính răn đe nghiêm khắc.
Dành cho đối tượng có hành vi độc ác.
Côn đồ Nguyễn Văn Dũng.
Vụ án xảy ra vào thời điểm.
Dịch Covid đang bùng phát.
Lực lượng công an.
Phải thực hiện đồng thời nhiệm vụ kép.
Vừa tham gia chống dịch.
Vừa điều tra phá án.
Vụ án không có nhân chứng.
Đối tượng nghi vấn có hành tung bí ẩn.
mang nhiều danh tính khác nhau.
Nhưng cuối cùng cũng đã bị đưa ra ánh sáng.
Đây là một chiến công xuất sắc.
Của công an tỉnh An Giang.
trong mùa dịch covid hai nghìn hai mươi một

Thấy cái lửa nó phản lên cái tấm rèm bên nhà của chú này trước, thì tôi mới nhìn qua đây.
Chữa cháy mới lấy điện thoại tôi gọi 114. Hôm đó là tôi.
Trực chỉ huy tại công an.
Quận 9. Sau khi nhận được cái tin của
Là có một số các cái khung xe.
Là cũng đã bị cháy trơ khung rồi. Và tiến.
Vào phía bên.
Trong thì lúc đầu.
Là phát hiện có hai thi thể, nhưng sau đó anh em vào sâu bên trong nữa thì lại phát hiện là ba thi thể, là bốn thi thể.

sau khi nhận được cái tin của đội cảnh sát cháy cháy
thì tôi trực tiếp xuống ngay hiện trường

Cái nạn nhân mà bị chết cháy đó trước đó cũng có biểu hiện.
và tiến vào phía bên trong

Đó là cái đối tượng tên là Mèo đã xác định.
và cuối cùng là có tổng cộng năm thi thể
Trương xác minh cái đối tượng này.
Đã cho người đến để nói chuyện với bà rất là nhiều lần. Bây giờ như.